Tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức lễ ra mắt nền tảng công nghệ xử lý giọng nói tiếng Việt.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo VAIS và VB.
Đây là một trong chuỗi sự kiện giới thiệu các nền tảng số Make in Việt Nam.
Nhằm thực hiện chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm hai nghìn ba mươi.
VAIS và VB là hai công nghệ lõi trong nền tảng công nghệ xử lý giọng nói tiếng Việt.
Ứng dụng trí tuệ nhân tạo tiên phong tại Việt Nam.
VAIS là nền tảng công nghệ lõi có thể nhận dạng được đầy đủ giọng nói cả ba miền Bắc Trung Nam.
với độ chính xác lên đến chín mươi năm
Chuyển đổi giọng nói tiếng Việt thành văn bản với kết quả tức thì, tốc độ vượt trội.
Nhanh gấp 500 lần thời lượng âm thanh.
Đáng chú ý, VAIS đã tối ưu được công nghệ lõi, chạy trên các thiết bị IoT hoàn toàn không cần Internet.
Áp dụng cho lĩnh vực thành phố nhà thông minh.
Trong khi đó, VB có thể học theo bất kỳ giọng nói của một người nào đó trong 4 giờ.
với độ tương tự trên chín mươi năm.
Đa dạng về vùng miền, độ tuổi và giới tính.
Trong xu hướng chuyển đổi số nói chung.
Việc ứng dụng giọng nói nhân tạo và công nghệ xử lý tiếng nói là một xu hướng tất yếu.
Đáp ứng yêu cầu cần phải xây dựng và làm chủ những công nghệ lõi.
Và hệ sinh thái các dịch vụ sử dụng công nghệ tiếng nói.
Việc xây dựng các công nghệ lõi này không chỉ khắc phục được những đặc thù của ngôn ngữ Việt Nam.
mà còn hỗ trợ triển khai dịch vụ một cách phù hợp.
Tiết kiệm chi phí, tăng tính bảo mật an ninh thông tin quốc gia.
Cùng với đó, công nghệ lõi về xử lý giọng nói tiếng Việt.
Cũng sẽ giúp Việt Nam mở rộng cơ hội trong lĩnh vực chuyển đổi số.